Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ 30 phút ngày hôm nay có 260 ca mắc mới, trong đó có 6 ca đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Kiên Giang là 254 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn cao nhất với 213 ca, Bình Dương 11 ca, Phú Yên 10 ca, 240 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Vào sáng nay, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 2 ca tử vong do COVID-19.
Đây là các bệnh nhân cao tuổi có bệnh lý nền nặng.
Ca tử vong thứ 85 là một bệnh nhân nữ 81 tuổi có địa chỉ tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Ca tử vong thứ 86 là bệnh nhân nam 64 tuổi, địa chỉ Yên Mỹ, Hưng Yên.
Trong khi đó, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh An Giang, Châu Đốc tỉnh An Giang cho biết bệnh nhân 52 tuổi.
Chú ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang, bị ung thư vú, di căn phổi và mắc COVID-19.
Đang điều trị tại bệnh viện vừa tử vong vào lúc 6 giờ ngày hôm nay.
Song song với việc triển khai xét nghiệm RT-PCR, Sở Y tế Tp Hcm đề nghị Trung tâm Y tế tp Thủ Đức và các quận huyện.
Tăng cường thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh trên địa bàn nhằm tăng cường khả năng phát hiện sớm người mắc covid mười chín.
Theo dự kiến, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện 150.000 đến 200.000 xét nghiệm mỗi ngày.
Trung bình từ 6.000 đến 8.000 mẫu một ngày một quận huyện.
Riêng thành phố Thủ Đức từ 18.000 đến 24.000 mẫu một ngày.
Như vậy là trong thời gian tới, các trường hợp F1 được phát hiện sau khi điều tra dịch tễ.
Truy vết từ KF sẽ được thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh, đồng thời lấy mẫu đơn RT PCR.
Nếu kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính, tiếp tục điều tra dịch tễ các trường hợp tiếp xúc gần của các ca này.
Để chuyển cách ly xét nghiệm trong thời gian chờ kết quả xét nghiệm RT PCR.
Với các đối tượng khác như là F2 xét nghiệm mở rộng tại các ổ dịch trên địa bàn sẽ được thực hiện.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên, thực hiện xét nghiệm mẫu gộp ở phạm vi tổ dân phố, mở rộng khu phố, toàn bộ công ty.
Nếu kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính sẽ xét nghiệm mẫu đơn RT, điều tra yếu tố dịch tễ như là trường hợp F1.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch Covid-19 ở các tỉnh thành phố trong cả nước.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có công văn khẩn về việc tăng cường kiểm soát.
Quản lý người từ các tỉnh thành có dịch về và đến tỉnh Bình Thuận.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các huyện, thị xã, thành phố yêu cầu tất cả người dân từ các tỉnh thành có dịch về và đến tỉnh Bình Thuận.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Trường hợp không có giấy xét nghiệm thì phải thực hiện xét nghiệm nhanh, có trả phí theo hướng dẫn của chốt kiểm soát dịch.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 5 tháng 7.
Sau khi vào địa bàn, người dân về và đến từ các tỉnh thành có dịch phải tiếp tục thực hiện cách ly y tế.
Theo quy định của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín của tỉnh.
Các đơn vị liên quan đến mua sắm xét nghiệm nhanh chóng để thực hiện và thu tiền xét nghiệm nhanh đúng bằng mức giá đã mua.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Chốt kiểm soát dịch thực hiện xét nghiệm nhanh nếu đủ điều kiện hoặc hướng dẫn người dân đến nơi thực hiện xét nghiệm nhanh.
Nhưng phải đảm bảo có kết quả xét nghiệm âm tính mới được phép vào địa bàn.
Hiện dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Nghệ An đang diễn biến phức tạp.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 liên tục gia tăng.
Hàng nghìn trường hợp liên quan đến các ca dương tính này hiện đang được cách ly y tế tập trung ở khu vực trên toàn tỉnh.
Trong trận chiến với Covid-19, bên cạnh những lực lượng trên tuyến đầu thì có những bộ phận làm việc âm thầm.
Ngày đêm mà ít người biết đến, đó là cán bộ làm công tác truy vết.
Phóng sự được thực hiện tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Hơn 2 giờ sáng, tổ truy vết công an tp Vinh vẫn miệt mài làm việc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải căng mắt, căng tai để dò hàng ngàn địa chỉ, gọi hàng trăm cuộc điện thoại để truy vết dịch.
Thông tin đi và đến thường xuyên khiến họ không kịp nghỉ tay.
Và khi có một dấu vết về tình hình dịch bệnh, thông tin được chuyển ngay đi công an phường để truy vết khẩn cấp.
Và những chiến sĩ công an phường lại đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm hiểu lịch sử tiếp xúc. Đó, đừng nào được.
Chúng tôi đã huy động là cả hệ thống chính trị phường và đặc biệt là cái sự giúp đỡ và cộng tác nhiệt tình của nhân dân để chúng tôi truy vết.
Lúc, mọi nơi, mọi giờ, không kể là ngày hay đêm, kể cả 0 giờ sáng, 1, 2, 3 giờ sáng là chúng tôi là truy vết.
Đó là những vất vả cực nhọc của tổ truy vết F1.
Những nguy hiểm lại nằm ở tổ truy vết F.
Ba cán bộ đội an ninh công an tp Vinh túc trực ngày đêm.
Ngay khi có thông tin F, họ lập tức lên đường để truy vết.
Bộ quân phục được lồng thêm bộ quần áo bảo hộ y tế nóng bức, bí bách.
Các cán bộ trực phải tiếp xúc với các trường hợp F, ghi lại lịch sử di chuyển, tiếp xúc rất tỉ mỉ.
Tổ công tác truy vết của công an tp Vinh gồm 35 đồng chí.
Từ các đội điều tra, đội an ninh đã âm thầm hoạt động từ ngày đầu tiên thành phố Vinh có ca nhiễm đến nay.
Chưa ai được về nhà dù cho tổ ấm cách họ chỉ vài phút di chuyển.
Các cái trường hợp không thì khi mới nhiễm bệnh thì thường thường là có cái tâm lý hoang mang rồi không ổn định.
Rồi cái lịch trình chúng ta mà truy vết lại thì rất là dài ngày.
Cho nên là việc để nhớ đến hết các cái địa điểm tiếp xúc, các cái người tiếp xúc là rất là khó.
Cho nên là khi cộng với cái tâm lý lúc đó người ta chưa ổn định.
Nên việc khai báo cũng chưa được thật sự đầy đủ để phục vụ công tác truy vết.
Nội dung thứ cái khó khăn nữa ở trong cái vấn đề truy vết của các F1 thì thường thường.
Vì có những lúc cái ca bệnh nó xảy ra là lúc nửa đêm, lúc sau 12 giờ đêm, 1 giờ sáng, 3 giờ sáng.
Rồi chúng ta cũng phải tiếp tục ngay lập tức.
Truy vết F1 ngay thì lúc đó thì đa số các F1 cũng đang ngủ.
Tất nhiên, để truy vết thành công, đó là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao, 25 công an phường xã sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất kể thời điểm nào.
Dù là ngày hay đêm, ở khối xóm, từ khối trưởng, thanh niên, phụ nữ, tổ dân cư.
Đều vào cuộc để phục vụ công tác truy vết.
Nhờ vậy, thông tin phục vụ các hoạt động phòng chống dịch ngày càng chính xác và hiệu quả hơn.

Để hoàn thành tốt nhiệm vụ của trên.
Từ khi thành phố Vinh có ca nhiễm đầu tiên vào ngày 14 tháng 6 đến sáng ngày 4 tháng 7.
Tổ công tác đã truy vết 94 trường hợp F, gần 2.600 F1.
Và hơn 9 f hai.
Qua đó đã kịp thời tham mưu cho thành phố Vinh và tỉnh Nghệ An nhiều giải pháp.
Trong công tác phòng chống dịch và công việc của họ vẫn là tiếp tục một cách bền bỉ và âm thầm.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án và thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp bốn đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đức Nhân, chú xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình cầm đầu.
Làm rõ số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Đối tượng bị bắt gồm Trần Đức Nhân, Hoàng Đình Hiếu, Nguyễn Văn Long và Bùi Quốc Khánh.
Bước đầu Trần Đức Nhân khai nhận, từ đầu tháng 6 đến nay khi có giải bóng đá Euro hai nghìn.
Đối tượng đã mua một tài khoản trên trang web fika88.com và wabi88.com.
Từ trang mạng tổng này, Nhân chia các tài khoản nhỏ bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ.
Trong giải bóng đá Euro 2020 trên hai trang mạng con.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng sẽ dùng điểm trong tài khoản trên trang.
Với giá trị quy ước một điểm bằng 1 đô la Mỹ.
Trong đó 1 đô la Mỹ Nhân mua có giá 8.000 đồng và bán cho con bạc với giá 20.000 đồng. Sau mỗi trận bóng đá.
Vào thứ hai hàng tuần, các đối tượng sẽ gặp Nhân để thanh toán tiền thắng thua.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn.
Do đối tượng đánh bạc trên trang web bảo mật cao.
Máy chủ nước ngoài nên khó khăn trong việc khai thác thu thập dữ liệu.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu với người quen và hoạt động ẩn danh trên không gian mạng.
Nên khó xác định thân nhân lai lịch.
Tính từ đầu tháng 6 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá.
Do Nhân quản lý lên tới 20 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều điện thoại, laptop, máy tính.
Hai ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác nghiệp vụ, thường xuyên rà soát trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cá độ trực tuyến qua internet, mạng xã hội và qua các trò chơi điện tử trá hình.
Trò chơi trực tuyến trái phép.
Để ngăn chặn loại tội phạm trên.
Ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Rất cần có sự tham gia phối hợp của tầng lớp nhân dân.
Trong đó việc tự nâng cao ý thức, chủ động phòng ngừa của người dân.
Và kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng khi có dấu hiệu tội phạm trên không gian mạng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ Nguyễn Ngọc Minh.
Để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu vào khuya ngày 3 tháng 7.
Người dân tại khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Phát hiện bên trong quán cà phê một người phụ nữ đã tử vong.
Lúc này người chồng là Nguyễn Ngọc Minh đã rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.
Theo lời khai của Minh, hai vợ chồng người này mở quán cà phê và nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Đến tối ngày 3 tháng 7, sau khi đi về.
Thì người vợ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với chồng và đã bị người chồng đâm tử vong.
Công an phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và bắt quả tang nhóm 6 thanh niên.
Thuê nhà nghỉ trên địa bàn phường để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an phường Tự An đã triển khai lực lượng.
Đến kiểm tra một nhà nghỉ tại đường Thăng Long, phường Tự An.
Qua kiểm tra, công an đã phát hiện bắt quả tang nhóm 6 nam thanh niên nữ.
Đang tụ tập và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Các thanh niên bị bắt đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Krong Anna Krong Pak của tỉnh Đắk Nông.
Qua xét nghiệm, cả 6 người đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, liên quan đến chợ đầu mối thành phố Vinh là ổ dịch lớn nhất tỉnh Nghệ An.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Định, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết.
Cho đến 7 giờ ngày 4 tháng 7, trong tổng số 121 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Đã có 42 trường hợp liên quan đến chợ đầu mối.
Và trong đó thì có 17 trường hợp buôn bán trực tiếp tại chợ đầu mối.
F1 liên quan tới chợ đầu mối trở thành F, 5 F2 liên quan chợ đầu mối trở thành F.
Từ mười chín h ngày 3 tháng 7 đến 7 h ngày 4 tháng 7, tại Nghệ An xuất hiện thêm hai trường hợp dương tính với sars cov hai.
Có địa chỉ ở xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu.
Cả đều là trường hợp F1 đã được cách ly từ trước.
Như vậy, tính đến 7 giờ ngày 4 tháng 7 tại Nghệ An đã phát hiện 121 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Vinh 81 trường hợp, huyện Diễn Châu 17 trường hợp, huyện Nghi Lộc 4 trường hợp.
Số còn lại ở các huyện thị xã khác.
Vâng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 16 đối với các phường Tam Quan.
Bắc, Tam Quan Nam, Hoài Hảo và Bồng Sơn.
Các phường xã còn lại của thị xã Hoài Nhơn thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị 15.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Định yêu cầu thị xã Hoài Nhơn tổ chức lại sản xuất tại các doanh nghiệp trên địa bàn.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch, không để đứt gãy, gián đoạn cung ứng hàng hóa.
Người dân được phép lao động sản xuất tại gia đình và thu hoạch nông sản.
Theo nhóm từng hộ gia đình tại vườn, vùng sản xuất của địa phương. Các hoạt động.
Sản xuất kinh doanh dịch vụ lao động sản xuất phải thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Dừng hoạt động nhà máy xí nghiệp, các hoạt động sản xuất thu hoạch khi không đảm bảo an toàn.
Dừng các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, đám tang không quá 30 người, đám cưới không quá 20 người.
Và phải được cơ quan y tế tại nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Không tập trung từ ba người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Xe công vụ, xe đưa đón công nhân, người cách ly được hoạt động nhưng chỉ được đưa đón tại nơi Ủy ban nhân dân thị xã cho phép, không ngăn sông cấm chợ.
Các phương tiện chuyên trở nông sản, nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa được hoạt động nhưng phải tuân thủ các yêu cầu về phòng chống dịch.
Các phương tiện chở người từ các tỉnh khác được phép đi qua nhưng không được dừng đón và trả khách trên địa bàn.
Thị xã Hoài Nhơn phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo thực hiện bảo đảm kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Theo phương án được ubnd tỉnh phê duyệt.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt 1 sẽ diễn ra vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7 tới đây.
Sáng nay ngày 4 tháng 7, tại thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 16.000 thí sinh dự thi và cán bộ phục vụ tại các điểm thi.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, toàn bộ 284 thí sinh và 73 cán bộ giáo viên, nhân viên phục vụ cho kỳ thi tốt nghiệp trung học.
Phổ thông năm 2021 đều có mặt đầy đủ và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 để chuẩn bị cho kỳ thi diễn ra sắp tới.
Quá trình xét nghiệm luôn được đảm bảo an toàn, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Quá trình xét nghiệm thì chúng tôi cũng đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Ban đầu thì học sinh đến thì phải đo thân nhiệt và đưa lên trên phòng.
Sau đó đưa từng phòng thi xuống để mà xét nghiệm, đảm bảo khoảng cách và sát khuẩn.
Cũng như khẩu trang.
Và khi xét nghiệm xong thì các em về nhà liền, không tập trung đông người.
Trước kỳ thi trung học phổ thông thì em cũng như mấy bạn khác thì cũng ôn bài, ôn tập những kiến thức mà thầy cô đưa và làm những đề trước khi thi.
Còn khi đi xét nghiệm Covid thì em cảm thấy yên tâm hơn trong kỳ thi và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xét nghiệm cho 16.226 người, trong đó có 12.716 thí sinh tham gia dự thi.
Người là thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, cán bộ, giáo viên, công an, bảo vệ, nhân viên y tế, tình nguyện viên phục vụ tại các điểm thi.
Trong kỳ thi này, thành phố Đà Nẵng có một thí sinh F0 sẽ được thi vào đợt 2, hai thí sinh F1, 3 thí sinh F2 và 30 thí sinh đang trong khu vực cách ly.
Sẽ được tổ chức thi.
Tại điểm trường Trung học phổ thông Võ Chí Công, với các biện pháp phòng chống dịch được tiến hành nghiêm ngặt, cán bộ sẽ được trang bị trang phục bảo hộ, được tập huấn kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ.
trong kỳ thi này thành phố đà nẵng có một thí sinh f sẽ được thi vào đợt hai ba thí sinh f một ba thí sinh f hai và ba mươi thí sinh đang trong khu vực cách ly sẽ được thi vào đợt hai ba thí sinh f một ba thí sinh f hai và ba mươi thí sinh đang trong khu vực cách ly sẽ được trang bị trang bộ được tập hướng kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ
Tất cả đã sẵn sàng cho một kỳ thi diễn ra tuyệt đối an toàn.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 18 đối tượng trong đường dây ghi số đề lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk từ trước đến nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các tổ công tác của đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt, trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động trong một thời gian dài, mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng, tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Lợi dụng mùa giải bóng đá Euro để tổ chức đánh bạc, đối tượng Nguyễn Văn Quảng vừa bị các cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Cụ thể vào khuya ngày 21 tháng 6 tại quán cà phê số 56 đường Điện Biên Phủ, tp Huế.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế bắt quả tang Nguyễn Văn Quảng đang tổ chức cho 7 đối tượng đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá giải Euro.
Tăng vật thu giữ là hai máy tính sách tay kết nối mạng internet để đánh bạc thông qua trang web bóng88.com.
Tịch cá độ bóng đá có tổng số tiền ghi trên tịch là 5 triệu 300 ngàn đồng và 13 triệu 900 ngàn đồng tiền mặt.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ từ ngày 11 tháng 6 đến ngày bị bắt.
Quảng đã tổ chức cho các con bạc đánh bạc với tổng số tiền hơn 600 triệu đồng.
Trộm cắp 27 chiếc đồng hồ trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Đối tượng Lương Văn Thanh, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã bị công an thành phố Lào Cai thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Thanh khai nhận vào ngày 30 tháng 6.
Thanh đã thuê nhà nghỉ ở sau cửa hàng kính mắt đồng hồ Trường Giang.
Sau đó đến 23 giờ đêm ngày 1 tháng 7.
Mái các ngôi nhà rồi cậy cửa sắt ở tầng 5.
Sau đó đột nhập vào cửa hàng lấy đi 27 chiếc đồng hồ có giá trị từ 4 đến hơn 20 triệu đồng.
Sau khi trộm được, Thanh đã bắt xe đi Hà Nội để bán đồng hồ lấy tiền tiêu xài.
Khi chưa kịp thực hiện hành vi thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an xác định Thanh cũng chính là đối tượng gây ra vụ trộm cắp vào ngày 29 tháng 9 năm 2020.
Tại một cửa hiệu ở huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Lấy đi nhiều trang sức chất liệu bạc và vòng đá phong thủy các loại trị giá tài sản khoảng 35 triệu đồng.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ 15 đối tượng sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tập kích tại nhà nghỉ Candy Bar, khu phố 2, phường 3, thị xã Quảng Trị vào tối ngày 30 tháng 6.
Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 15 đối tượng gồm 9 nam và 6 nữ.
Khám xét trên người các đối tượng và nhà nghỉ, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ 16 gói ma túy.
dạng bột và mười viên ma túy tổng hợp.
Kiểm tra nhanh phát hiện 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đây là cơ sở kinh doanh dịch vụ khách sạn trá hình.
Bên trong bố trí nhiều phòng được thiết kế cách âm, điều hòa, trang trí đèn led chiếu sáng và loa.
Để tổ chức sử dụng ma túy bay lắc diễn ra trong một thời gian dài.
Ngoài ra, cơ sở còn phục vụ bóng cười cho những dân chơi có nhu cầu.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan tới hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Thùy Trang, 34 tuổi.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi trên.
Theo có trạng vào đầu tháng 1 năm 2020, Trang có đem theo một gói ma túy đến ngã tư Phan Khoang và Đinh Nhật Tân.
Thuộc địa bàn phường Hòa An để giao cho một đối tượng nghiện.
Thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Cẩm Lệ bắt quả tang.
Và thu giữ hơn 18,784 gram heroin.
Trước đó, Trang đã bán 18,182 gram heroin và 899 gram ma túy đá cho Nguyễn Thanh Đức.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ với giá 22 triệu 500 ngàn đồng.
Trước hội đồng xét xử, Trang đã một mực không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đối chất trực tiếp với bị can Đức, bị cáo Trang đành cúi đầu nhận tội.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thị Thùy Trang 17 năm tù về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Có thêm 3 sân bay là Thọ Xuân Thanh Hóa, Phú Bài Huế và Chu Lai Quảng Nam.
Tạm thời dừng chở khách đi và đến tp hcm cho tới khi có thông báo mới.
Cụ thể, đường bay tp hcm Chu Lai dừng khai thác từ giờ ngày bốn tháng 7.
Đường bay tp hcm Phú Bài dừng khai thác từ giờ ngày năm tháng 7.
riêng sân bay thọ xuân thanh hóa thì tạm dừng khai thác tất cả các đường bay đi đến sân bay này

Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về việc tạm dừng khai thác đường bay tp Hcm Phú Bài Chu Lai và ngược lại.
Theo văn bản đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất Bộ Giao thông Vận tải tạm dừng khai thác các chuyến bay chở khách đường bay Tp Hcm Chu Lai và ngược lại từ 0 giờ ngày 4.
Tháng 7, các chuyến bay chở khách đường bay từ tp hcm Phú Bài và ngược lại từ 0 giờ ngày 5 tháng 7 năm 2021.
Các chuyến bay đặc biệt nhằm phục vụ vận chuyển nhân viên y tế, vật tư, trang thiết bị y tế sẽ được Cục Hàng không Việt Nam xem xét, giải quyết đề nghị của hãng hàng không.
Một thông tin đang được nhiều người dân tp Hcm quan tâm đó là Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố đang khẩn trương lập kế hoạch triển khai chính sách hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Để triển khai xuống các quận huyện, thành phố Thủ Đức với xét duyệt. Với yêu cầu chậm nhất trong 3 tuần phải hỗ trợ cho người dân.
Về thủ tục nhận hỗ trợ đối với người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương thì chủ doanh nghiệp sẽ lập danh sách gửi đến cơ quan bảo hiểm xã hội nơi doanh nghiệp trú đóng.
Sau đó, Bảo hiểm xã hội sẽ đối chiếu xác nhận và chuyển về các phòng lao động thương binh xã hội để trình cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận quyện, thành phố Thủ Đức quyết định hỗ trợ.
Đối với người lao động tự do, Sở Lao động Thương binh Xã hội hướng dẫn chia làm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là những người tự làm như bán vé số, buôn gánh bán bưng thì sẽ do tổ dân phố, tổ trưởng nơi cư trú lập danh sách gửi lên phường xã thị trấn để hội đồng xét duyệt.
Tiếp đó, danh sách này được gửi lên Ủy ban Nhân dân quận quyện thành phố Thủ Đức phê duyệt và chuyển ngược cho phường xã thị trấn để chi hỗ trợ người dân.
Nhóm người lao động làm việc tại các cơ sở kinh doanh, kinh doanh ăn uống, điểm kinh doanh thì chủ cơ sở lập danh sách gửi về phường xã để được xét duyệt.
Riêng các hộ kinh doanh cá thể tại quận Gò Vấp, phường Thạnh Lộc, quận 12 và các khu vực bị phong tỏa, cơ quan thuế sẽ lập danh sách theo mã số thuế từng hộ để chi hỗ trợ.
Đối với mức hỗ trợ cụ thể, người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương hoặc bị chấm dứt hợp đồng lao động nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp được hỗ trợ 1.800.000 đồng.
Phụ nữ đang mang thai và người nuôi con nhỏ dưới 6 tuổi được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng.
Người lao động tự do bị mất việc, giảm sâu thu nhập hoặc không có thu nhập do giãn cách xã hội được nhận 50.000 đồng một ngày, thời gian tạm tính 30 ngày.
Tổng dự toán kinh phí thực hiện các chính sách hỗ trợ nêu trên gần 554 tỷ đồng. Sản xuất tại chỗ, ăn ngủ nghỉ tại chỗ, đó là mô hình hai tại chỗ được một doanh nghiệp chuyên về sản xuất kết cấu thép nhà xưởng công nghiệp tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Được hiệu quả khi loại bỏ được yếu tố lây lan nguy cơ dịch bệnh và vẫn đảm bảo duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh. Chính sự chủ động sáng tạo này mà hoạt động của doanh nghiệp gần như vẫn duy trì trạng thái bình thường ngay trong bối cảnh dịch lây lan bùng phát mạnh. Nhiều doanh nghiệp tại tỉnh Bắc Giang phải dừng sản xuất để rà soát, đánh giá điều kiện an toàn và tổ chức lại sản xuất.
Nội bất xuất, ngoại bất nhập, đó là quy định đối với tất cả gần 400 công nhân viên, người lao động thực hiện gần một tháng nay tại công ty cổ phần cơ khí xây dựng CPT Việt Nam.
Những trường hợp là khách cũng rất hạn chế.
Ngay từ đầu tháng 5, mô hình hai tại chỗ đã được triển khai thực hiện tại tất cả ba nhà xưởng sản xuất của doanh nghiệp này.
Doanh nghiệp đã yêu cầu toàn bộ công nhân, nhân viên ở lại.
Sau mỗi giờ tan ca, công nhân sẽ không được trở về nhà mà sẽ nghỉ ngơi, sinh hoạt tại khu vực riêng ngay trong nhà máy. Vì khi chúng tôi nhận diện ra cái nguy cơ mất an toàn do phòng chống dịch, tôi nói ví.
Dụ như người cán bộ nhân viên về, bất kể một người nào về ra ngoài thì đều có nguy cơ mang cái dịch vào trong nhà máy. Bất kể một người nào trong số đó đều có thể là F1, F2 mang vào nhà máy thì chúng tôi sẽ dẫn đến cái việc hoạt động sản xuất kinh doanh của chúng tôi được bị gián đoạn, dẫn đến các cái đơn hàng mà chúng tôi đã ký không thể thực hiện được.
Như thế là chúng tôi thấy rất chi là rủi ro. Vì vậy không có con đường nào khác, chúng tôi phải thực hiện mô hình hai tại chỗ.
Thời điểm triển khai, mô hình này còn khá mới mẻ. Bởi thế, khi ở lại doanh nghiệp, nhiều người lao động còn băn khoăn, ái ngại.
Tuy nhiên chỉ sau ít ngày, suy nghĩ này đã thay đổi.
Ban đầu thì các cán bộ công nhân viên trong công ty thì chúng tôi thì đương nhiên cái vấn đề băn khoăn thì.
Tất cả cũng anh em mình đều có suy nghĩ riêng.
Nhưng tuy nhiên thì trong quá trình làm việc thì cũng được ban lãnh đạo công ty cũng như là phổ biến cũng như là về vấn đề phòng chống dịch.
Cũng như là hướng vấn đề về vệ sinh, ví dụ sinh hoạt cá nhân, cũng như là công ty cũng nó lo lắng cho toàn bộ cán bộ công nhân viên công ty.
Vấn đề là về chỗ ăn, chỗ ngủ cũng như là cái phương thức hoạt động công ty cũng như là ăn tại chỗ, ngủ tại chỗ và làm tại chỗ.
Cái định hướng của công ty như vậy thì chúng tôi đều nhất trí cũng như là yên tâm trong quá trình phòng chống dịch cũng như là yên tâm trong quá trình sản xuất.
Để có sự thay đổi suy nghĩ ấy là do doanh nghiệp đã thực hiện đồng thời hai mục tiêu.
Các điều kiện phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt, duy trì lấy mẫu xét nghiệm COVID và tới đây sẽ tiêm vaccine phòng ngừa.
Điều quan trọng, người lao động có việc làm thường xuyên, ổn định.
Tất cả anh em trong này đang là xét nghiệm đã đều đang âm tính rồi.
Mà trong môi trường này đang khép kín như thế này.
Thì chúng tôi đã rất yên tâm.
Thứ nhất là về công việc đang đảm bảo.
Và thứ hai nữa là lại phòng chống dịch đang được hiệu quả như này.
Chúng tôi rất yên tâm.
Bây giờ là tất cả đều đã đang gồng mình lên để phòng chống dịch.
Mà hơn thế nữa là công ty chúng tôi đang đảm bảo được cái công ăn việc làm cho anh em có thu nhập để giúp trang trải cuộc sống gia đình như thế là quá tuyệt vời rồi.
Là một doanh nghiệp sản xuất cơ khí có quy mô lớn ở địa phương.
Những năm gần đây, công ty cổ phần cơ khí xây.

Việt Nam đã có sự phát triển ổn định bởi những định hướng, chiến lược bài bản và chủ động thực hiện trên cơ sở dự báo tốt tình hình.
Mô hình hai tại chỗ của đối với những doanh nghiệp nói chung thì tôi cho rằng là mô hình rất tốt.
Tôi mong muốn mà có thể là áp dụng được nhiều doanh nghiệp hơn nữa.
Vì tôi thấy rằng là cái việc mà làm cho cái việc ổn định sản xuất của doanh nghiệp nói chung nó rất chi là ổn định như này.
Nó không có nguy cơ dịch bệnh, làm cho người lao động, cán bộ nhân viên được an toàn.
Và doanh nghiệp thì có được cái việc sản xuất ổn định.
Thời điểm này ba nhà máy chúng tôi vẫn phun việc, công việc vẫn hoạt động sản xuất kinh doanh đều.
Vẫn đảm bảo được sản xuất, vẫn đảm bảo được phòng chống dịch.
Việc sáng tạo, sớm chủ động trong thực hiện hai tại chỗ đã giúp doanh nghiệp này đứng vững trong đại dịch.
Luôn ở trong trạng thái bình thường nhằm đảm bảo phòng tuyến an toàn, sản xuất để chống dịch, chống dịch để sản xuất.
Hiện nay tỉnh Bắc Giang và một số địa phương trọng điểm công nghiệp ở phía Bắc.
Cũng đang tập trung chỉ đạo doanh nghiệp sắp xếp để người lao động làm việc và lưu trú ngay tại nhà máy.
Tiếp tục là các tin tức an ninh kinh tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Hồng Việt, chú phường 2 thành phố Bạc Liêu và Lê Nguyễn Thanh Giang, chú phường Vĩnh Thanh Tân.
thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi.
Buôn bán hàng cấm.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 29 tháng 5, cơ quan công an đã bắt quả tang Lê Nguyễn Thành Giang.
Đang bàn giao 60 bọc ni lông.
Bên trong có chứa 15 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu mang các nhãn hiệu Scott, Z, Hero cho Lê Hồng Việt.
Kiểm tra nhà của Việt tại phường 7 thành phố Bạc Liêu, tiếp tục phát hiện hơn 7.100 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại.
Hai đối tượng khai nhận thực hiện hành vi được khoảng một tháng nay.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng Tô Tuấn Khanh, 37 tuổi, chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu và đối tượng Bùi Thế Vinh, 35 tuổi, chú huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu xác định Khanh và Vinh là tài xế vận chuyển các thùng keo và nước.
Xử lý từ công ty trách nhiệm hữu hạn nhựa cây Trung Bộ tại tỉnh Bình Dương.
Để giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam thuộc khu công nghiệp Trà Là.
Các đối tượng đã móc nối với đối tượng Trần Thị Lý, 28 tuổi, chú thị xã Hòa Thành.
Là thủ kho keo công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam để chiếm đoạt số tài sản trên.
Khanh và Vinh bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tăng vật tạm giữ 30 thùng keo U242 FR và 30 thùng nước xử lý P164 UVF.
Lượng 900 kg với tổng giá trị hơn 60 triệu đồng.
Thời gian này đang rộ mùi ươi bay trên các cánh rừng già tại địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Loại cây với chu kỳ 4 đến 5 năm mới ra quả một lần, là đặc sản có giá trị kinh tế cao.
Chính vì thế khi mùa ươi đang đến, hàng ngàn người khắp nơi đổ về săn ươi.
Thường thì người dân bản địa sẽ nhặt hạt ươi rụng, ươi bay, phát tán khi chín.
Tuy nhiên, nhiều người đã chặt hạ cây hạ ươi hàng trăm năm tuổi để lấy hạt được nhiều.
Để bảo vệ loài cây quý hiếm này, bảo vệ những cánh rừng già.
Người dân cùng chính quyền các địa phương trên địa bàn miền núi Quảng Nam.
Đã lập chốt để chốt chặn kiểm soát hoạt động khai thác ươi.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Ươi là loài cây mang đặc trưng của những cánh rừng già từ Đà Nẵng đến Kon Tum.
Từ đầu tháng 6 đến nay, khi mùa ươi bay rộ lên.
Người dân trên địa bàn và cả những người từ nơi khác tìm đến những cánh rừng già ở Quảng Nam.
Để thu lượm hạt ươi khá nhiều.
Mỗi ngày có hàng trăm người đổ xô vào rừng lượm hạt ươi bay.
Trong đó có không ít người do nôn nóng thu hoạch được nhiều hạt.
Đã trèo lên cây, chặt cành, thậm chí đốn hạ cả cây ươi.
Điều này không những hủy hoại cây ươi, hủy hoại cây rừng tự nhiên.
Mà còn nguy hiểm đến tính mạng của người đi thu hoạch ươi.
Để bảo vệ cây ươi, tại huyện vùng cao Nam Trà My.
Chính quyền và người dân đã thành lập các chốt bảo vệ rừng.
Để ngăn tình trạng khai thác ươi theo kiểu triệt hạ cây rừng.
Những ngày này, chốt bảo vệ rừng thôn 1, xã Trà Mai đóng trên tuyến quốc lộ 40B.
Với hơn 30 thành viên được chia thành các nhóm nhỏ, thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Dọc các tuyến đường và toàn bộ khu rừng trong địa phận của thôn.
Để bảo vệ rừng ươi trong mùa cho hạt. Quyết tâm của nhóm là không để người lạ vô rừng cầm rựa, cầm rìu, sợ vô là chặt phá là hết cây ươi. Đến là sang năm là không còn để ươi để khai thác, như cái lót là phải bắt giữ lại.
Hiện huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã thành lập gần 20 chốt như thế để bảo vệ rừng ươi.
Ngoài ra, chính quyền địa phương đã ra chỉ thị nghiêm cấm chặt cây ươi để thu hái quả.
Và thành lập đội liên ngành của huyện chốt chặn để kiểm soát việc khai thác và vận chuyển quả ươi.
Đồng thời có những quy định chặt chẽ về nguồn gốc xuất xứ khi mua bán hạt ươi.
đồng thời có những quy định chặt chẽ về nguồn gốc xuất xứ khi mua bán hạt

ngoài ra chính quyền địa phương đã ra chỉ thị nghiêm cấm chặt chẽ về nguồn gốc xuất xứ khi mua bán hạt